Ngày 8 tháng 6, Liên đoàn Lao động Hà Nam và Công đoàn Khu công nghiệp Hà Nam tổ chức trao kinh phí hỗ trợ phẫu thuật tim cho cháu Nguyễn Thị Khánh Linh, là con anh Nguyễn Văn Thanh, đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn thuộc Công đoàn Công ty trách nhiệm hữu hạn IIC Vina, khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Đây là một trong những hoạt động trong chương trình Vì trái tim và nụ cười trẻ thơ do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động. Số tiền hỗ trợ tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa lớn lao, góp phần chia sẻ khó khăn và động viên kịp thời cho đoàn viên công đoàn trong hoàn cảnh khó khăn vững tin vào cuộc sống.